Tình trạng chặt chém khách du lịch tại một số địa phương đang là vấn đề nan giải gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến du lịch Việt Nam.
Điều này không chỉ xảy ra với du khách quốc tế mà ngay cả với khách nội địa cũng phải hứng giá trên trời.
Nhiều người dân phải ngậm đắng nuốt cay trả những khoản tiền vô lý sau khi sử dụng dịch vụ.
Từ đầu năm đến giờ, ngành du lịch vướng phải không ít những sự việc ồn ào gây bức xúc dư luận liên quan đến tình trạng chặt chém.
Móc túi khách hàng tại các địa điểm du lịch nổi tiếng.
Cách đây vài ngày, một nhóm du khách đi du lịch tại Đồ Sơn, Hải Phòng sau khi trả 2 triệu đồng tiền ăn hải sản.
Lại bị chủ quán thu thêm hơn 500.000 đồng tiền ghế đã gây bức xúc trong dư luận.
Ngày 28 tháng 5, Thanh tra Sở Du lịch Hải Phòng và Ủy ban Nhân dân quận Đồ Sơn làm việc với bà Dương Thị Nhung.
Trú tại quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng, người được xác định trực tiếp thu tiền của nhóm khách du lịch trên.
Tại buổi làm việc, bà Nhung thừa nhận tự ý kê bàn ghế dưới bãi biển và thu tiền của khách.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính, cảnh cáo và xử phạt bà Nhung.

Tình trạng chặt chém vẫn đang diễn ra tại một số điểm du lịch là một trong những nguyên nhân.
khiến cho hình ảnh đặc biệt
Nước và con người Việt Nam trở nên thiếu thiện cảm trong mắt du khách quốc tế.
Và dĩ nhiên nó có thể khiến họ sẽ không quay trở lại du lịch tại Việt Nam.